Nhằm đáp ứng nhu cầu của người dân và học sinh, từ nay đến Tết Nguyên đán, Bảo tàng tỉnh Thanh Hóa mở cửa giới thiệu ba bảo vật quốc gia gồm trống đồng Cẩm Giang, kiếm ngắn núi Nưa và vạc đồng Cẩm Thủy.
Trống đồng Cẩm Giang là hiện vật gốc độc bản thuộc thời kỳ văn hóa Đông Sơn, được làm từ cách đây khoảng 2.000 năm.
Mặt chính giữa trống là hình ngôi sao 16 cánh, từ tâm ra ngoài trang trí 9 vòng hoa văn, rìa mặt trống có tượng vịt đắp nổi quay ngược chiều kim đồng hồ.
Đây là điểm khác biệt mà không trống đồng nào tại Việt Nam có được.
Kiếm ngắn núi Nưa được tìm thấy tại xã Tây Ninh, huyện Triệu Sơn vào năm 1997.
Kiếm được làm bằng đồng, dài 46 cm, rộng 5 cm và nặng 620 g.
Thanh kiếm gắn liền với cuộc khởi nghĩa của Bà Triệu tại núi Nưa những năm đầu thế kỷ thứ ba sau công nguyên.
Bảo vật cuối cùng là vạc đồng Cẩm Thủy, trọng lượng khoảng 3 tấn, là tiêu bản thuộc thời kỳ Lê Trung Hưng.
Hoa văn trang trí và dòng minh văn còn rõ trên miệng vạc cho thấy vạc đồng này do quan khâm sai huyện Cẩm Thủy cho đúc ngày 28 tháng 11 năm 1700.